Những năm gần đây, việc ứng dụng khoa học công nghệ trong chăn nuôi được ngành nông nghiệp chú trọng ứng dụng.
Đây là một trong những giải pháp quan trọng góp phần nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm.
Nâng cao thu nhập cho người chăn nuôi và góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Tuyên Quang được biết đến là một trong những tỉnh miền núi có giống trâu bò tốt.
Tỉnh đã và đang triển khai có hiệu quả việc thụ tinh nhân tạo cho châu bò.
Từ đó tạo nguồn giống chất lượng giúp vật nuôi phát triển khỏe mạnh.
Khắc phục được sự chênh lệch về khối lượng, tránh lây lan các bệnh truyền nhiễm qua đường phối giống tự nhiên.
Hàng năm trên địa bàn tỉnh có hàng nghìn con trâu bò ra đời bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo.
hàng năm trên địa bàn tỉnh có hàng nghìn con châu bò ra đời bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 79 trang trại chăn nuôi tập trung.
Các trang trại áp dụng chăn nuôi các con giống có năng suất chất lượng cao.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng khoa học công nghệ trong xử lý chất thải cũng được các cơ sở chăn nuôi và bà con nông dân ứng dụng.
Áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật trong phòng chống dịch bệnh.
Áp dụng các phương pháp ủ chua thức ăn nhằm giảm chi phí thức ăn, bảo đảm vệ sinh môi trường. Đối với môi trường thì có thể nói là cái môi trường được đảm bảo và giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường do chăn nuôi. Cái việc thứ hai là ứng dụng các công nghệ như vậy thì cũng bảo vệ được cái sức khỏe cho đàn vật nuôi, ít có cái việc dịch bệnh phát sinh. Cái thứ ba là kinh tế thì có thể nói là ứng dụng khoa học công nghệ như thế thì.
Đàn gia súc gia cầm chăn nuôi phát triển một cách tốt và bảo vệ được cái việc phát triển đó, cho nên là cái hiệu quả kinh tế được rõ rệt.
Hiện nay tổng sản lượng thịt hơi các loại tại Tuyên Quang đạt trên 78.500 tấn, giá trị sản xuất chăn nuôi đạt hơn 3.000 tỷ đồng.
Tỉnh đã xây dựng các chuỗi giá trị chăn nuôi liên kết giữa doanh nghiệp, hợp tác xã với người dân để bảo đảm việc tiêu thụ ổn định.